Cũng trong ngày 8 tháng 4, hàng chục cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã được huy động để liên tục dập tắt đám cháy xảy ra hai lần.
Tại một ngôi nhà nằm trên đường Nguyễn Kiệm, quận Phú Nhuận, tp hcm.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy tp hcm đã điều động 8 xe chuyên dụng cùng 46 cán bộ chiến sĩ đến hiện trường triển khai công tác chữa cháy.
Sau khoảng 20 phút, đám cháy cơ bản đã được dập tắt.
Tuy nhiên đến 12 giờ cùng ngày, khói bất ngờ bùng lên trở lại.
Lực lượng phòng cháy chữa cháy phải tiếp tục quay trở lại dập tắt hoàn toàn đám cháy.
Vụ hỏa hoạn đã thiêu dụi nhiều tài sản, một căn nhà bên cạnh cũng bị cháy xém.
Nguyên nhân vụ cháy được cho là do chập điện.